Hôm nay, báo cáo của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai cho biết là.
Từ ngày 27 tháng 11 đến ngày 30 tháng 12, khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Phú Yên và Tây Nguyên.
Có mưa phổ biến trong khoảng từ 300 đến 500 mm.
Mưa lũ miền Trung Tây Nguyên những ngày qua đã khiến 10 người chết và mất tích.
Ngôi nhà bị ngập, 4.700 hộ dân bị chia cắt.
Cụ thể, tại Bình Định 3 người, Phú Yên 6 người, Con Tum 1 người.
Tăng 2 người tại Bình Định và 6 người tại Phú Yên.
Mưa lũ đã gây ngập sạt lở, ách tắc các tuyến đường.
Quốc lộ 14H 40B, Đông Trường Sơn thuộc tỉnh Quảng Nam.
Quốc lộ 24, 24C thuộc tỉnh Quảng Ngãi, quốc lộ 1 tuyến tránh An Nhơn tỉnh Bình Định, quốc lộ.
19C, 25, 27, 29 thuộc tỉnh Phú Yên và một số tuyến tỉnh lộ giao thông nông thôn.
Hơn 641 ha lúa bị thiệt hại, bao gồm Bình Định là 176 ha, Phú Yên là 455 ha, Đắk Lắk là 10 ha.
Hơn 416 ha hoa màu bị thiệt hại, bao gồm Quảng Nam 228 ha.
Quảng Ngãi 26,5 ha, Bình Định 72 ha, Phú Yên 90 ha.
2.858 gia cầm bị thiệt hại. Trong đó Bình Định là 1.250 con, Phú Yên là 1.608 con.
540 m kè và 17.143 m kênh mương bị hư hỏng tại tỉnh Bình Định.
Mười m bờ sông bờ suối bị sạt lở, trong đó Bình Định là 5.410 m và Quảng Ngãi là 3.900 m.
Có 59.739 ngôi nhà.
Bị ngập, trong đó Bình Định là 31.100 ngôi nhà, Phú Yên là 28.639 ngôi nhà, 4.700.
Hộ bị chia cắt. Tại huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên, có nơi ngập sâu từ 1 đến 2 mét.
Hơn 6.000 hộ dân phải sơ tán, trong đó Quảng Nam là 53 hộ dân, Bình Định là 439 hộ dân, Phú Yên là 5.517 hộ dân và Khánh Hòa là 21.
Hộ. Trước diễn biến phức tạp của mưa lũ tại miền Trung, sáng nay Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đã tổ chức cuộc họp khẩn với các bộ ngành địa phương để triển khai biện pháp ứng phó.
Điểm đặc biệt của đợt lũ lần này là lên nhanh kết hợp với ảnh hưởng của các thủy điện xả lũ nên nhiều khu vực bị ngập sâu.
Tại cuộc họp, đại diện Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, đợt mưa lớn tại Nam Trung Bộ đã qua giai đoạn đỉnh điểm.
Hiện mưa đã giảm, lũ trên các sông cũng đang rút.
Dù vậy, nhiều sông vẫn ở mức báo động 3, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Gia Lai, Đắk Lắk.
Triển khai thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc chủ động triển khai các biện pháp ứng phó với mưa lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Bảo đảm an toàn tính mạng của người dân và công trình cơ sở hạ tầng, vận hành hồ chứa để giảm lũ cho hạ du, đặc biệt rà soát lại về quy trình xả nước.
Vì thực tế, nhiều hồ không còn dung tích phòng lũ khi mưa lớn.
Dù các địa phương đã rất nỗ lực và khẩn trương ứng phó, song vẫn có nhiều trường hợp thiệt mạng đáng tiếc khi đi qua khu vực ngầm tràn, khu vực nguy hiểm. Thì tôi đề nghị là thực hiện đúng cái công điện 1659, các địa phương tăng cường chủ động nắm bắt tình hình, phối hợp.

Các ngành, các lực lượng kịp thời sơ tán khẩn cấp người dân ra khỏi khu vực nguy hiểm để bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân, nhất là tại những khu vực bị ngập sâu, có nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ quét.
Thăm hỏi, động viên, hỗ trợ gia đình bị thiệt hại, nhất là những gia đình có người bị chết, mất tích.
Hỗ trợ người dân sửa chữa nhà ở, dọn dẹp vệ sinh môi trường, khôi phục các tuyến giao thông, công trình hạ tầng thiết yếu và sản xuất sau lũ.
Theo dõi sát diễn biến mưa lũ để triển khai ngay các phương án, kế hoạch, lực lượng, phương tiện và điều kiện ứng phó, bảo đảm phát huy vai trò xung kích tuyến đầu của lực lượng công an nhân dân trên mặt trận phòng chống thiên tai, dịch bệnh và hành động theo đúng phương châm lúc dân cần, lúc dân khó, có công an.
Đồng thời, triển khai quyết liệt các mặt công tác bảo đảm an ninh trật tự trong bối cảnh thiên tai, dịch bệnh diễn biến phức tạp theo chỉ đạo của đồng chí Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an, các phương án kế hoạch của Bộ Công an về bảo đảm an ninh trật tự an toàn xã hội trong và sau dịch bệnh COVID-19.
Chủ động các phương án phòng chống thiên tai dịch bệnh trong chính cơ quan, đơn vị công an, bảo đảm an toàn về tính mạng, sức khỏe cho các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ phòng chống thiên tai dịch bệnh và an toàn trụ sở, tài liệu, trang thiết bị làm việc, các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân.
Bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn, phân luồng, bảo đảm an toàn giao thông qua các khu vực bị sạt lở, nguy cơ sạt lở, khu vực bị ngập sâu, kiên quyết không cho người và phương tiện lưu thông khi chưa bảo đảm an toàn.
Tiếp tục phát huy vai trò trách nhiệm của lực lượng công an cấp xã trong ứng phó với thiên tai, kết hợp với công tác phòng chống dịch theo đúng tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, nhất là trong công tác nắm hộ, nắm người, tuyên truyền, vận động nhân dân phòng tránh thiên tai, di rời, sơ tán người ra khỏi khu vực nguy hiểm, nơi không bảo đảm an toàn, tham gia tìm kiếm cứu nạn cứu hộ, giúp nhân dân khắc phục hậu quả, thiệt hại do thiên tai, giải quyết các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự ngay từ đầu và tại cơ sở.
bảy tiếp tục phát huy vai trò trách nhiệm của lực lượng công an cấp xã trong ứng phó với thiên tai kết hợp với công tác phòng chống dịch theo đúng tinh thần chỉ đạo của thủ tướng chính phủ nhất là trong công tác nắm hộ nắm người tuyên truyền vận động nhân dân phòng tránh thiên tai giải quyết các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự ngay từ đầu và tại cơ sở
Thiên tai, dịch bệnh. 8. Kịp thời thông tin về hình ảnh, hoạt động của lực lượng công an nhân dân trong phòng chống thiên tai, dịch bệnh. Tổ chức trực ban, trực chỉ huy, bảo đảm quân số sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và công tác phòng chống thiên tai, dịch bệnh. Thực hiện nghiêm chế độ thông tin, báo cáo về Bộ Công an.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 do biến chủng Omicron trên thế giới và dự báo tình hình dịch COVID-19 trong nước, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa có chỉ đạo về việc chủ động kiểm soát, phòng chống dịch bệnh.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ trưởng Bộ Y tế tiếp tục chủ động bám sát diễn biến tình hình dịch do biến chủng Omicron gây ra trên cơ sở khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới, khẩn trương chuẩn bị các phương án về vaccine, thuốc điều trị và các biện pháp phòng chống dịch phù hợp với biến chủng mới của virus SARS-CoV-2.
Chỉ đạo các địa phương, nhất là thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Tăng cường các biện pháp phòng chống dịch, đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine.
Bảo đảm an toàn, khoa học, hiệu quả, tăng cường lực lượng, vật tư, trang thiết bị y tế.
Cho các địa bàn địa phương có diễn biến dịch phức tạp và chủ động triển khai.
Các biện pháp phù hợp điều trị sớm các trường hợp nhiễm mới.
Để hạn chế trường hợp chuyển bệnh nặng và tử vong.
Chỉ đạo hướng dẫn tạo điều kiện thuận lợi cho các tổ chức đơn vị khẩn trương nhập khẩu.
Sản xuất thuốc điều trị covid mười chín, thúc đẩy thử nghiệm, chuyển giao công nghệ.
Sản xuất vaccine, thuốc điều trị covid mười chín trong nước.
Tính đến 14 giờ chiều nay, cả nước đã tiêm hơn 123,5 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ ít nhất là một liều vaccine.
Cho trên 80% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Đến nay, các địa phương đã tiêm được gần 4 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Trong đó có gần 3,2 triệu liều mũi 1 và hơn 746.300 liều mũi 2.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là ba mươi năm.
Và đủ hai liều là 8,2 dân số từ 12 đến 17 tuổi.
Liên quan đến thông tin Hà Nội tạm dừng tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội khẳng định.
Ngành y tế thành phố đang tạm dừng tiêm hai lô vaccine covid mười chín Pfizer.
Có số hiệu là 124001 và 123002.
Hai cho trẻ để xin ý kiến của Bộ Y tế.
Sau khi nhận được nhiều ý kiến lo ngại của phụ huynh.
Các lô vaccine khác vẫn được triển khai tiêm bình thường.
Sở Y tế cũng đã tiếp thu và tiến hành giả soát lại tất cả các khâu trong vấn đề tiêm chủng.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Những thông tin đáng chú ý khác trong nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, trước tình hình cả nước ghi nhận số ca tử vong tăng cao với 197 ca trong ngày 30 tháng 11.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, tỷ lệ tử vong cũng tăng lên 3,9.
Bộ Y tế đã quyết định điều động 14 bệnh viện chi viện cho thành phố Hồ Chí Minh và 10 tỉnh thành phía Nam.
Đây là lần thứ hai Bộ Y tế chi viện nhân lực chống dịch Covid-19 cho các tỉnh thành phía Nam.
Theo đó, các bệnh viện tuyến cuối như Bệnh viện Chợ Rẫy, Bệnh viện Trung ương Huế.
Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm, Bệnh viện Thống nhất tiếp tục hỗ trợ chuyên môn.
về hồi sức tích cực cho các cơ sở y tế của thành phố Hồ Chí Minh.
Các bệnh viện Đại học Y Hà Nội, Bệnh viện Phổi Trung ương, Bệnh viện Lão khoa Trung ương.
Bệnh viện Đa khoa Trung ương Thái Nguyên, Bệnh viện Hữu Nghị sẽ phụ trách chuyên môn.
Về hồi sức tích cực điều trị người bệnh covid mười chín cho các tỉnh Đông Nam Bộ và Tây Nam Bộ.
Song song với việc thành lập trung tâm hồi sức tích cực người bệnh COVID-19, các bệnh viện sẽ cử cán bộ y tế trực tiếp hướng dẫn chuyên môn tại chỗ, hội chẩn từ xa.
Và giám sát chất lượng cấp cứu điều trị người bệnh covid mười chín cho các cơ sở y tế.
Trước đó, từ cuối tháng 7, Bộ Y tế bắt đầu điều động nhân lực y khoa thành lập các trung tâm hồi sức COVID-19.
Và phần lớn các bệnh viện chi viện mới rút quân từ giữa tháng 10 vừa qua.
Cũng xin được thông tin thêm, sắp tới người bị Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ được quyền chọn bác sĩ tư nhân chăm sóc và điều trị tại nhà.
Thanh toán tiền công theo thỏa thuận không cao hơn 200.000 đồng mỗi lượt.
Và đây chính là nội dung được nêu trong phương án thí điểm cơ chế cho y tế tư nhân.
Tham gia chăm sóc và điều trị bệnh nhân mắc Covid-19 do Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh vừa trình Ủy ban nhân dân thành phố.
Để thích ứng với dịch Covid-19 trong tình hình mới, Sở Y tế kiến nghị Ủy ban nhân dân tp hcm.
Cho phép thí điểm huy động y tế tư nhân tham gia chăm sóc điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Theo các loại hình: chăm sóc và điều trị f tại bệnh viện, chăm sóc và điều trị f tại nhà.
Chăm sóc và điều trị f tại cơ sở cách ly tập trung. Cơ chế thu phí dựa trên cơ sở tự nguyện.
Và thỏa thuận giữa người bệnh và cơ sở cung ứng dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Các cơ sở y tế tư nhân chịu trách nhiệm kê khai giá khám với sở y tế theo quy định.
Và công khai cho người dân. Bên cạnh đó, Sở Y tế tp hcm cũng đề xuất phương án trả phí.
Cho cơ sở y tế tư nhân đăng ký làm trạm y tế lưu động tư nhân với chức năng chăm sóc.
Điều trị f tại nhà sẽ do ngân sách nhà nước chi trả.
Hiện thành phố đang có 64 bệnh viện tư nhân, hơn 200 phòng khám đa khoa.
Hơn 6.200 phòng khám chuyên khoa, hệ thống này nếu được huy động sẽ góp phần không nhỏ.
Giúp giảm tải hệ thống y tế cơ sở và tăng cường hiệu quả trong công tác phòng chống dịch.
Trong giai đoạn hiện nay.
Và thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành kế hoạch tổ chức học tập trực tiếp.
Tại các cơ sở giáo dục trên địa bàn.
Theo đó, các trường sẽ thí điểm dạy học trực tiếp từ ngày 13 tháng 12.
Đối với các đối tượng lớp 1, lớp 9 và lớp 12 trong vòng 2 tuần.
Theo đó, đối với huyện Cần.
Giờ, trường mầm non Thạnh An, tiểu học Thạnh An, trung học cơ sở, trung học phổ thông Thạnh An.
Học trực tiếp ở tất cả các khối lớp từ ngày 13 tháng 12.
Ủy ban Nhân dân thành phố chỉ đạo từ ngày 27 tháng 12 sẽ tổ chức hội nghị sơ kết.
Rút kinh nghiệm 2 tuần thí điểm dạy học trực tiếp.
Từ tuần thứ hai sẽ thí điểm đối với trẻ mẫu giáo 5 tuổi.
Căn cứ kết quả này, Sở Giáo dục Đào tạo phối hợp với Sở Y tế.
Tham mưu Ủy ban Nhân dân thành phố xem xét việc quyết định tiếp tục mở rộng dần.
Đối tượng hoặc tổ chức dạy học trực tiếp toàn thành phố từ ngày 3 tháng 1 năm 2021.
Cũng theo kế hoạch trên của Ủy ban Nhân dân tp Hcm, nguyên tắc tổ chức cho học sinh đi học lại là.
Trường trung học phổ thông hoạt động theo cấp độ dịch của thành phố Hồ Chí Minh.
Các cơ sở giáo dục còn lại hoạt động theo cấp độ dịch của tp Thủ Đức.
Hoặc quận quyện nơi thường trú đóng.
Ưu tiên tổ chức dạy học trực tiếp trước ở những trường có điều kiện cơ sở vật chất tốt.
Đảm bảo an toàn trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Thành phố Hồ Chí Minh đang tăng tốc đầu tư để phát triển logistics và sẽ xem xét việc đầu tư vào logistics.
Như một giải pháp kích cầu.
Đây là một trong những nội dung được lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh khẳng định tại hội thảo.
Nhận diện cơ hội và thách thức đối với sự phát triển ngành logistics thành phố Hồ Chí Minh hậu Covid-19.
Vừa được Hiệp hội Logistics thành phố tổ chức.
Theo ông Bùi Tá Hoàng Vũ, Giám đốc Sở Công Thương tp Hcm.
Mỗi năm lĩnh vực logistics đóng góp khoảng 117 tỷ đồng.
Chiếm 8,6 GRDP toàn thành phố.
Trong chín ngành dịch vụ trọng yếu, logistics chiếm tới 19,7.
Tuy nhiên trên thực tế, đầu tư cho lĩnh vực này chưa nhiều.
Các doanh nghiệp chủ yếu phát triển tự phát. Phải đầu tư để hình thành các cái trung tâm logistics chuyên nghiệp. Với các cái trung tâm được đầu tư hiện đại, được bố trí những cái vị trí được quy hoạch phù hợp, nó có tính liên kết để nó giảm thiểu cái chi phí và nó hợp lý hóa cái quy trình.
Vận chuyển, vận tải thì tôi nghĩ đây là những cái mục tiêu rất là quan trọng của thành phố Hồ Chí Minh. Về lĩnh vực hải quan, một phần quan trọng trong chuỗi logistics.
Ông Đinh Ngọc Thắng, Cục trưởng Cục Hải quan thành phố cho biết.
bất chấp dịch covid mười chín tính đến hết tháng mười một
Xuất nhập khẩu qua cảng khu vực thành phố vẫn tăng 16% so với cùng kỳ năm ngoái.
Thu ngân sách của ngành chỉ còn vài ngày nữa đạt chỉ tiêu kế hoạch được giao.
Điều đó cho thấy tiềm năng của ngành logistics của thành phố Hồ Chí Minh là rất lớn.
Song kết quả thu được chưa tương xứng với tiềm năng do thiếu đầu tư.
Chính phủ đã trực tiếp giao cho Bộ Tài chính và Bộ Tài chính đã giao cho Tổng cục Hải quan.
Để thành lập một cái cục đăng kiểm để thay cho chức năng nhiệm vụ.
Đối với lại một số cái lĩnh vực do các cái bộ ngành hiện đang kiểm tra.
Sẽ theo cái xu hướng là giảm dần những tỷ lệ kiểm tra hàng hóa.
Hoặc là công nhận lẫn nhau giữa Việt Nam và các nước mà có một cái hợp tác.
Kể cả luôn là các nước châu Âu, các nước gọi tiến bộ.
Thì như vậy thì tôi nghĩ rằng là trong cái thời gian sắp tới đó.
Thì cái tỷ lệ hoặc là thực hiện quản lý.
Ngành nó sẽ giảm rất nhiều và điều đó nó cũng thể hiện được là.
Nó sẽ giúp cho giảm được chi phí về cơ hội với chi phí về tiền bạc.
Chi phí về thời gian và nó cũng là một cái động lực để cộng sinh.
Với lại cái ngành logistics thành phố phát triển.
Trước đề xuất của lãnh đạo Hiệp hội Logistics về việc chính phủ, lãnh đạo thành phố.
Cần xem xét đưa ngành logistics trở thành một trong những nhóm ngành ưu tiên.
Cho gói kích cầu phát triển kinh tế thành phố.
Ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố khẳng định.
Lãnh đạo thành phố luôn sẵn sàng lắng nghe các kiến nghị của doanh nghiệp.
Sở Công Thương thành phố luôn sẵn sàng kết nối.
Hỗ trợ giúp ngành logistics đạt mục tiêu tăng trưởng đề ra.
Vậy thì nếu như trung tâm dịch chuyển thì chúng ta sẽ đóng cái vai gì?

Là câu chuyện mà Thành phố Hồ Chí Minh phục hồi và phát triển, kinh tế xã hội Thành phố Hồ Chí Minh phục hồi phát triển.
Trong đó tôi rất tin, rất mong là ngành logistics sẽ đồng hành trong cái việc đó.
Và sẽ thậm chí là đi với tốc độ cao hơn để chúng ta dẫn dắt cho cái sự phục hồi và phát triển đó.
Dự báo trong giai đoạn tới, nhu cầu của ngành logistics đối với kinh tế thành phố là rất lớn.
Vì vậy, việc đầu tư vào logistics đóng vai trò quan trọng.
Không chỉ giúp các doanh nghiệp trong ngành phát triển mà.
Trợ các ngành nghề khác giảm chi phí, vượt qua khó khăn do dịch bệnh.
Nâng cao năng lực cạnh tranh và thu hút nguồn vốn FDI đem lại nguồn thu cho thành phố.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 1 tháng 12, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xét xử phúc thẩm vụ giết người đổ bê tông hai thi thể gây rúng động dư luận.
Xảy ra tại Bình Dương vào tháng 5 năm.
Tuy nhiên, sau khi xem xét các tình tiết tại phiên tòa.
Hội đồng xét xử đã quyết định.
Tạm hoãn phiên tòa để các bị cáo ổn định tinh thần và sức khỏe.
Trước đó, tại bản án sơ thẩm vào tháng 7 năm 2020 của Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương.
Đã tuyên Phạm Thị Thiên Hà, 32 tuổi, ngụ tp Hcm, tử hình về tội giết người.
Lê Ngọc Phương Thảo, 30 tuổi, ngụ Tiền Giang, 22 năm tù.
Nguyễn Ngọc Tâm Huyên 19 năm tù về tội giết người và che giấu tội phạm.
Trịnh Thị Hồng Hoa, mẹ của Hà, 67 tuổi, ngụ Kiên Giang, 13 năm tù về tội giết người và không tố giác tội phạm.
Theo nội dung vụ án, các bị cáo và hai nạn nhân nam là Trần Đức Linh 50 tuổi, ngụ Nghệ An.
Và Trần Chí Thành, 27 tuổi, ngụ tp Hcm cùng luyện tập một môn phái lạ do Hà làm trưởng nhóm.
Tháng 1 năm 2019, khi nhóm này đang luyện tập, phát hiện Linh bỏ trốn nên bị nhóm của Hà bắt lại đánh đập dẫn đến Linh tử vong.
Sau đó chuyển xác Linh về ngôi nhà thuê tại Bình Dương. Trần Trí Thành là nạn nhân thứ hai bị sát hại.
Để phi tang, nhóm Hà đã đi mua thùng nhựa để bỏ các thi thể vào trong và đổ bê tông vào.
Phiên tòa phúc thẩm được mở vì có kháng cáo của các bị cáo.
Tại phiên tòa, bị cáo Hà và bị cáo Huyên đề nghị hội đồng xét xử hoãn phiên tòa.
Do bị cáo Hà không đảm bảo sức khỏe, hội đồng xét xử sau khi hội ý đã tạm hoãn phiên tòa.
Để các bị cáo ổn định tinh thần và sức khỏe.
Thời gian mở lại phiên tòa là ngày 31 tháng 12 tới đây.
Cũng trong sáng nay ngày 1 tháng 12, trên tuyến quốc lộ 1 đoạn qua phường Thới An.
Quận 12, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra ùn tắc kéo dài do có người đàn ông lớn tuổi điều khiển xe máy.
Lưu thông trên tuyến đường bất ngờ ngã xuống đường và tử vong tại chỗ.
Cụ thể, nạn nhân là đàn ông khoảng 70 tuổi, điều khiển xe máy biển kiểm soát 59F1 5.
Lưu thông theo hướng cầu vượt Quang Trung đi thành phố Thủ Đức.
Khi vừa qua giao lộ Lê Thị Riêng, quốc lộ 1.
Thì bất ngờ ngã xuống đường và tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu vẫn chưa xác định được nguyên nhân khiến nạn nhân ngã xuống đường.
Có phải do va chạm với các phương tiện khác hay không.
Sự cố xảy ra đã gây ủng ứ kéo dài hơn 2 km.
Để lưu thông qua khu vực này, nhiều xe tải hạng nặng, xe container.
Đã lấn vào làng dành cho xe hai bánh, khiến cho các phương tiện đi lại khó khăn.
Nguy hiểm và tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường.
Để khám nghiệm hiện trường điều tra làm rõ nguyên nhân tai nạn.
Và để điều tiết giao thông qua khu vực.
Ngày 1 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam 4 bị can để điều tra về hành vi dàn cảnh giết người.
Các bị can bị bắt giữ bao gồm Nguyễn Quang Minh, Lê Văn Bình, Nguyễn Trọng Nam và Nguyễn Ngọc Tiến.
Trước đó tối ngày 10 tháng 11 trên đường huyện 90, đoạn thuộc thành phố Mỹ Tho.
Xảy ra một vụ tai nạn giao thông làm một người chết và một người bị thương.
Đáng chú ý, ngoài các dấu vết của một vụ tai nạn, lực lượng chức năng còn phát hiện dấu hiệu bất thường.
Và thu giữ một đầu đạn cao su.
Qua điều tra, phòng cảnh sát hình sự tiến tới làm việc với Nam ngụ tỉnh Tiền Giang.
Tại cơ quan điều tra, Nam khai nhận đã cùng với Minh, Bình và Tiến.
Giàn cảnh đã thực hiện hành vi giết người do có mâu thuẫn từ trước.